Chương trình trao tặng 2.000 bộ bảo hộ y tế cho các y bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Mong muốn bày tỏ lời cảm ơn đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế đang ngày đêm căng mình chống dịch COVID-19.
Dịp này, các đơn vị còn trao tặng 1.000 phần quà là ba lô, dụng cụ học tập dành cho con em của các y bác sĩ nhân dịp mùa tựu trường sắp đến.
Những hoạt động thiết thực đồng hành, tiếp sức cho những chiến sĩ tuyến đầu vững vàng vượt qua cuộc chiến chống dịch Covid-19.
Vẫn còn nhiều cam go phía trước.